Không dung túng bất kỳ tổ chức cá nhân nào liên quan đến vụ việc. Ngài đại sứ mong muốn Việt Nam sớm cung cấp thông tin đến vụ việc và cam kết sẵn sàng hợp tác cùng Việt Nam bằng tất cả các phương thức để tìm ra sự thật của mối liên hệ giữa cá nhân, tổ chức nào đó đang ở Hoa Kỳ có liên quan đến vụ khủng bố chống chính quyền nhân dân ở Việt Nam.
Ngài Đại sứ cam kết Hoa Kỳ sẽ hỗ trợ lực lượng thực thi pháp luật Việt Nam trong chia sẻ thông tin, làm rõ vụ việc và để ngăn chặn những sự cố tương tự xảy ra làm ảnh hưởng đến mối quan hệ hai nước.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và triển khai công tác 6 tháng cuối năm. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tới dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, Công an thành phố đã nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu kịp thời lãnh đạo Bộ Công an, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố nhiều chủ trương, quyết sách phù hợp trên các lĩnh vực.
Tình hình, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố. Cụ thể, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã điều tra, khám phá 1.645 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt 2.511 đối tượng.
Triệt phá 1.084 vụ, 2.290 đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ khối lượng lớn ma túy các loại cùng nhiều vũ khí và công cụ, phương tiện liên quan.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận, biểu dương những kết quả của lực lượng công an Thành phố Hồ Chí Minh trong 6 tháng đầu năm 2023.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Công an thành phố tiếp tục tập trung phân tích, đánh giá đúng tình hình, triển khai kịp thời, hiệu quả các kế hoạch phòng ngừa, răn đe, đấu tranh, triệt phá các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm kinh tế, ma túy, tội phạm đường phố, tội phạm liên quan tín dụng đen. Nâng cao tỷ lệ giải quyết các thủ tục hành chính trên cổng dịch vụ công trực tuyến và ứng dụng đề án 06 của chính phủ vào công tác công an.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, công tác phòng chống cháy nổ, triển khai thực hiện các đề án thành phần thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị trong Công an thành phố.
Dịp này, Công an Thành phố Hồ Chí Minh có 2 tập thể được trao tặng cờ thi đua của Chính phủ, một cá nhân được trao tặng huân chương chiến công hạng 3 và 26 cá nhân được trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng. Thưa quý vị và các bạn, mùa hè là thời điểm ngành du lịch ở nhiều địa phương đón lượng khách lớn. Chính vì thế mà công tác quản lý về lưu trú với du khách luôn được các địa phương chú trọng thực hiện.
Khi đề án 06 với những tiện ích nổi bật của mình được triển khai thì việc quản lý lưu trú với khách du lịch đã trở nên dễ dàng hơn nhiều.
Và để hiểu rõ hơn câu chuyện này, mời quý vị và các bạn cùng đến với Lào Cai, biên tập viên Linh Chi trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, Lào Cai là tỉnh miền núi phía Bắc với các địa danh du lịch nổi tiếng như Sapa, Bắc Hà, Bảo Yên.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, với sức hấp dẫn của mình, Lào Cai đã đón trên 3,7 triệu lượt khách du lịch đến tham quan trải nghiệm.
Vậy việc quản lý thông tin lưu trú lượng khách du lịch lớn như vậy được thực hiện như thế nào khi chúng ta bắt đầu triển khai đề án 06?
Đâu là những thuận lợi mang lại và còn có những khó khăn gì?
để tìm hiểu mời quý vị và các bạn cùng đến với lào cai
Quý vị và các bạn cùng theo chúng tôi đến Sapa.
Công việc hàng ngày của Thượng sĩ Sùng A Dũng, cảnh sát khu vực công an phường Sapa.
Alo ạ. Tôi là Dũng ở bên công an phường Sapa ấy.
Khách sạn nhà mình hôm nay có khai báo một cái trường hợp là tôi thấy là chưa đầy đủ thông tin nhé.
Đấy, đúng rồi, đúng rồi.
Trường hợp đấy là mình khai báo trên hệ thống là chưa đầy đủ thông tin.
Khai báo lại giúp tôi nhé.
Chỉ ít phút sau, thông tin du khách đã được cập nhật, xác thực trên hệ thống.
Từ khi có cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia thì công việc của chúng tôi trở nên dễ dàng hơn rất nhiều.
Chúng tôi chỉ cần ở công an phường và kiểm tra thông tin khai báo lưu trú của các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Là đã có thể nắm được một số thông tin gần như đầy đủ của các khách du lịch đến để tham quan rồi.
Trong trường hợp nếu như mà có vấn đề xảy ra.
Ở các cơ sở thì chúng tôi cũng có thể gọi điện trực tiếp đến với các cơ sở để giải quyết hoặc là xuống trực tiếp cơ sở.
Thị xã Sapa có trên 500 cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Hàng ngày, lượng du khách đến và đi liên tục biến động với số lượng lớn.
Công an thị xã Sapa xác định nắm chắc lịch sử lưu trú của du khách là nhiệm vụ quan trọng trong đảm bảo an ninh, an toàn địa bàn.
Kể từ khi triển khai cài đặt ứng dụng VNeID.
Những buổi xuống cơ sở hướng dẫn cài đặt, sử dụng phần mềm quản lý lưu trú ASM trong ứng dụng VNeID được thường xuyên tổ chức.
Trong quá trình triển khai thì chúng tôi nhận thấy là cái phần mềm ASM này là rất là tiện ích.
Phần mềm này là đã tiết kiệm được cái thời gian cũng như là các thao tác của các cơ sở lưu trú trong cái việc thông báo lưu trú đến cơ quan công an.
Thuận lợi cho việc.
Quản lý các cơ sở lưu trú và khách lưu trú đến địa bàn.
Chúng tôi rất hưởng ứng cái sự số hóa mà Bộ Công an đang triển khai và đối với cả hệ thống định danh điện tử mà Bộ Công an đang triển khai.
Thì đối với từng cá nhân chúng tôi cũng thấy nó là một cái bước đi rất là mới và xa hơn nữa là đối với các cơ sở lưu trú của chúng tôi.
Thì hệ thống phần mềm VNeID nó đang cho chúng tôi những cái kỳ vọng rất mới để trong cái việc vận hành.
Khách sạn của chúng tôi cũng như là cái việc khai báo lưu trú cho khách hàng của chúng tôi được nhanh hơn, thuận tiện hơn.
Đến đây khai báo lưu trú rất tiện lợi ở cái chỗ là họ có thể tự khai báo ở trên chính cái điện thoại của mình.
Đấy, mang lại rất nhiều cái trải nghiệm thiết thực cho khách hàng.
Có thể nói, du lịch là nhu cầu không thể thiếu của con người trong xã hội hiện đại. Và bây giờ đây, với vật dụng nhỏ bé này trong tay, khi được tích hợp liên thông đầy đủ các trường thông tin.
Thì nó có thể giúp chúng ta thanh toán, khai báo tại sân bay, khai báo lưu trú khi nghỉ tại một khách sạn một cách nhanh chóng.
Tuy nhiên, để tất cả mọi cơ sở lưu trú đều áp dụng được lợi ích này thì vẫn còn cần rất nhiều sự nỗ lực của lực lượng công an cấp cơ sở.
Một cơ sở lưu trú nhỏ tại trung tâm thành phố Lào Cai, việc kiểm tra, hướng dẫn khai báo trên ứng dụng VNeID liên tục được thực hiện.
Sau một vài lần xuống hướng dẫn, cơ sở lưu trú này mới có thể áp dụng được những tính năng của phần mềm mới.
Được các đồng chí đến hướng dẫn khai báo thì tôi thấy là cái phần mềm khai báo nó thuận tiện và nó dễ dàng, thuận lợi cho khách không cần phải ra phường để khai báo nữa.
Công an phường Cốc Lếu chúng tôi thường xuyên đến hướng dẫn cho chủ cơ sở và nhân viên ở các cơ sở lưu trú để sử dụng cái phần mềm.
Khai báo lưu trú dành cho khách du lịch bằng cái phần mềm ASM của Bộ Công an theo đề án.
Thì qua cái sử dụng cái phần mềm này thì có rất nhiều những cái tiện lợi và dễ sử dụng hơn, dễ dàng sử dụng hơn cho các cơ sở trong cái quá trình khai báo cho lưu trú cho khách.
Lợi ích là vậy, nhưng những vấn đề trong việc áp dụng khai báo lưu trú với phần mềm này vẫn còn tồn tại.
Kết nối liên thông có thể bị gián đoạn, bị nghẽn mạng do số lượng lớn thông tin.
Gửi lên cùng lúc, chưa đồng bộ dữ liệu du khách ngoại quốc hay nhiều chủ cơ sở kinh doanh chưa chủ động cài đặt phần mềm.
Những khó khăn này đều đang được lực lượng công an cơ sở thống kê tổng hợp để tìm ra giải pháp tốt hơn nữa trong thời gian tới.
Chúng tôi cũng đã tăng cường hướng dẫn, đôn đốc, chỉ đạo công an thành phố Lào Cai, công an thị xã Sapa và công an huyện Bắc Hà là tập trung hướng dẫn các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Hướng dẫn người dân, khách du lịch là thực hiện cái thông báo lưu trú qua cái phần mềm của hệ thống VNeID.
Vâng, thưa quý vị, Việt Nam là đất nước có tiềm năng du lịch lớn.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn đang phải đối mặt với một thực tế là tỷ lệ khách du lịch quay lại lần hai chưa cao.
Điều này thì phụ thuộc rất nhiều vào những dịch vụ và sự tiện lợi mà ngành du lịch từng địa phương mang lại.
Với Bộ Công an, việc nỗ lực triển khai mã định danh.

Và phần mềm quản lý lưu trú ASM kỳ vọng sẽ mang lại những tiện ích và sự hài lòng cho du khách.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế cho từng địa phương.
Và đến đây, tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp cũng xin được kết thúc.